Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của người dân trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Các đơn vị vận tải đã tăng cường số lượng cũng như là tần suất vận hành tàu xe, máy bay.
Tuy nhiên, theo ghi nhận, đến thời điểm hiện tại thì dịch vụ hàng không đã hết vé giá rẻ máy bay.
Và giường nằm đường sắt cũng đã hết vé.
Đặt vé tàu qua hệ thống online từ cả chục ngày trước kỳ nghỉ lễ.
Nhưng anh Lê Tuấn Anh vẫn không thể mua cho gia đình 5 vé tàu giường nằm.
Hay ngồi mềm từ Hà Nội vào Quy Nhơn.
Không còn lựa chọn nào khác, anh phải mua vé ngồi ghế cứng cho chặng đường hơn 1.000 km.
Chỉ còn 2 ngày nữa là kỳ nghỉ lễ, tuy nhiên tại khu vực bán vé tàu ở ga Hà Nội khá vắng vẻ.
Mặc dù không phải xếp hàng, nhưng phần lớn người đến mua vé những ngày cận dịp nghỉ lễ này đều lo hết vé.
Có, bởi vì cũng sắp đến gần ngày đi rồi nên là với lại sắp đến ngày nghỉ nên là chúng em cũng lo hết vé.
Đi lại là sợ nó cũng tắc đường, không dám đi những ngày lễ.
Thành thử mình phải đi trước những cái ngày lễ, phải 3-4 ngày, 2-3 ngày gì đấy.
Theo Trung tâm Kinh doanh Vận tải Đường sắt Hà Nội, dịp nghỉ lễ sắp tới.
Đơn vị này đã tổ chức chạy thêm 43 chuyến tàu với trên 20.000 chỗ đi từ Hà Nội đến Thanh Hóa.
Vinh, Đồng Hới, Đà Nẵng và ngược lại.
Tính đến thời điểm này, số lượng vé.
Đã bán được khoảng 90%, những vé giường nằm và ngồi mềm đã hết sạch.
Số lượng chỗ mà hành khách đặt thì đã đạt khoảng 8-90% so với cái số lượng mà chỗ của công ty đưa ra. Và.
Chúng tôi sẽ theo dõi tiếp tục cái nhu cầu hành khách.
Nếu mà tiếp tục tăng cao thì chúng tôi sẽ cũng đưa ra tiếp tục các cái toa xe để phục vụ quý khách.
Về giá vé, Trung tâm Kinh doanh Vận tải Đường sắt Hà Nội khẳng định.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 không tăng so với ngày bình thường.
Nếu nhu cầu khách hàng tăng cao.
Ngành đường sắt hiện tính toán các phương án có thể tăng thêm tàu.
Ngoài ra cũng tăng cường lực lượng nhằm bảo đảm công tác phục vụ hành khách một cách tốt nhất.